Tại thành phố Lào Cai, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị toàn quốc công tác văn phòng tỉnh ủy thành ủy.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng đại diện lãnh đạo 63 tỉnh ủy, thành ủy trong cả nước.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những thành tích của Văn phòng Trung ương Đảng.
Văn phòng các tỉnh ủy, thành ủy đã đạt được trong thời gian qua, đã khắc phục khó khăn.
Tập trung tham mưu, phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng và các tỉnh ủy, thành ủy.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn cán bộ nhân viên Văn phòng Trung ương Đảng.
Và các văn phòng tỉnh ủy, thành ủy tiếp tục phát huy truyền thống, không ngừng nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Tham mưu giúp việc Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư giải quyết xử lý kịp thời công việc hàng ngày của Đảng.
Chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Trước đó, nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đã đến dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại tỉnh Lào Cai.